đó là làm những bài cảnh báo trên page chính thức của bên em

theo thống kê chưa đầy đủ thì đã có gần một trăm linh người bị các fanpage giả mạo

Hiện Công an tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định khởi tố tạm giam 3 đối tượng trên, trong đó Linh bị khởi tố về tội làm tàng trữ lưu hành tiền giả, Anh và Ý bị khởi tố về tội lưu hành tiền giả. Thưa quý vị, trước tình trạng nhiều đối tượng lập các fanpage trên mạng xã hội Facebook giả mạo sử dụng hình ảnh của các resort khách sạn nổi tiếng trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận để lừa khách hàng chuyển tiền chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng. Để không mất an ninh trật tự, an toàn du lịch, Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ vào cuộc điều tra, truy xét, xử lý nghiêm theo quy định. Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, đại diện The Clay Resort trên đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Các đối tượng lừa đảo lập fanpage Facebook giả mạo, lấy toàn bộ hình ảnh thật của resort nhưng lại dùng số điện thoại và tài khoản ngân hàng giả mạo có tên gần giống với resort để lừa khách chuyển tiền rồi chiếm đoạt. Khi khách đến resort để nhận phòng thì mới biết bị lừa đảo. Các đối tượng đó lập ra rất là nhiều page và thậm chí họ đã chạy quảng cáo rất là nhiều ở các cái page đấy. Cái số lượng lượt like và cái số lượng follow ở các cái page đấy thậm chí nó còn.
Vượt cả cái số lượng like và follow ở các cái page chính của bên em. Thì bên em đã có cái động thái đầu tiên, đó là làm những cái page, những cái bài cảnh báo ở trên page chính thức của bên em. Cái thứ hai là bên em làm việc trực tiếp với cơ quan công an của phường. Em đã liên hệ trực tiếp với các anh đấy và cũng mời các anh đến làm việc với khách hàng luôn. Theo thống kê chưa đầy đủ thì đã có gần 100 người bị các fanpage giả mạo The Clay Resort lừa đảo, chiếm đoạt trên 300 triệu đồng. Hiện Công an tỉnh Bình Thuận đang thụ lý điều tra vụ việc. Các cái fanpage Facebook rất là dễ bị giả mạo. Việc đăng ký thiết lập cái sử dụng các cái fanpage hoặc là cái trang Facebook, nhóm Zalo.
Thì nó không có thông qua các cái điều kiện đăng ký xác thực thực tế, dẫn tới là hàng loạt.
Trên không gian mạng là hàng loạt cái fanpage của cái khu du lịch có uy tín là bị giả mạo.
Khi mà nhận diện được cái việc là có khả năng bị lừa đảo thì đề nghị quý khách hàng.
Nhanh chóng đến cái cơ quan công an nơi gần nhất để trình báo để được hỗ trợ.
Không chỉ có những lỗ hổng trong việc quản lý các trang fanpage Facebook.
Trên thực tế.
Lỗ hổng còn nằm ở chỗ có thể kẻ gian đã lợi dụng việc nhiều ngân hàng.
Cho phép đổi tên hiển thị chủ tài khoản như một cách thu hút khách hàng.
Điều này lý giải vì sao một tài khoản cá nhân lại hiển thị tên như một tài khoản doanh nghiệp.
Thiệt hại đầu tiên là của khách hàng.
Tại vì là họ đã bị mất tiền.
Mà đặc biệt là cái niềm tin của họ, họ bị mất tinh thần rất nhiều.
Thì có những khách ấy, họ đã có những cái hành động là họ đánh giá lên các cái nền tảng mạng xã hội.
Là đánh giá là bên em là có những cái dấu hiệu như thế.
Mà trong khi đó thì họ cũng không có phân tích xem là cái tài khoản đó có phải là tài khoản công ty không.
Và thứ hai nữa là cái loại phòng ấy, khi mà các đơn vị, các cái đối tượng lừa đảo ấy.
Họ đưa cho thì lại hoàn toàn không khớp với bên em.
Họ không có nhìn nhận sáng suốt thì họ đánh giá lên những cái đó.
Thì những cái điều đó là rất là bất lợi cho những cái vị khách mà muốn đến nghỉ dưỡng và sử dụng dịch vụ bên em.
Nó cũng ảnh hưởng đến vấn đề doanh thu và ảnh hưởng tới cái tai tiếng của bên em rất là nhiều.
Em cũng có nghe về các cái.
Fanpage lừa đảo và lập ra để chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Nhưng mà thường thì em sẽ chọn những cái đơn vị mà đặt phòng uy tín.
Và em cũng có tham khảo nhiều các cái bạn khác đã có cái kinh nghiệm.
Và mình sẽ lên đó và mình xem, mình đặt phòng để nó được uy tín hơn.
Cảnh báo khách hàng và mọi người dân đi du lịch đó.
Khi mà chọn trực tiếp các cơ sở nào thì lưu ý về cái giá cả và cái độ chính thống của cái trang đó.
Và thường thì mình hãy đọc cái bình luận hoặc là những cái.
Chia sẻ của một cái trang đó trước khi mà mình chọn và chuyển giá.
Và đặc biệt là lưu ý về cái số giá.
Và cái giá hiện tại về cái trang fanpage chính thức và cái trang fanpage giả mạo.
Nó chênh lệch giá rất là nhiều.
Cho nên là họ đánh vào cái thị trường về cái tài chính.
Cho nên là họ lừa một số người dân và một số khách hàng.
Được biết, ngoài The Clay Resort thì một số khu nghỉ dưỡng nổi tiếng khác.
Trên địa bàn thành phố Phan Thiết cũng đã bị các đối tượng giả mạo fanpage nhằm mục đích lừa đảo.
Cái đầu tiên mà khu nghỉ Si Hốt phải làm liền là thông tin trên cái trang web của khu nghỉ.
Là mọi người phải cẩn thận những cái chuyện đó.
Tức là mua bán đặt phòng ốc này nọ thì làm sao nó phải chính thức, đặt qua những cái trang mạng chính thức của khu nghỉ.
Tình trạng lừa đảo nêu trên ít nhiều sẽ tác động xấu đến thương hiệu du lịch Mũi Né nói riêng và ngành du lịch nói chung.
Do các đối tượng lừa đảo trên không gian mạng rất tinh vi.
Du khách không phải ai cũng biết và cảnh giác.
Do đó, cần phải đẩy mạnh tuyên truyền để du khách cảnh giác, tránh gặp phải tình trạng tương tự.
Mới đây, Đại tá Lê Quang Nhân, Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Vào cuộc điều tra, truy xét, xử lý nghiêm các đối tượng để đảm bảo an ninh an toàn cho du lịch.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự Vũ Văn Xuyên, quê tỉnh Bình Dương.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua công tác biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt quả tang Xuyên đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu phố Bình Dương, phường Long Bình Tân, thu giữ một gói ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy, có khối lượng khoảng 100 gram.
Khám xét nơi ở của Xuyên, cơ quan công an thu giữ thêm hai gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, heroin và một cân điện tử màu đen.
Vừa qua, các đơn vị công an trên địa bàn tỉnh Gia Lai đã đấu tranh ngăn chặn nhiều vụ việc thanh thiếu niên là người đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh.
Mua ma túy về tổ chức sử dụng và bán cho các thanh thiếu niên khác trong làng.
Cùng với công tác đấu tranh, cơ quan công an còn tuyên truyền về tác hại hệ lụy của ma túy, từ đó nâng cao nhận thức trong cộng đồng dân cư.
Được sự hỗ trợ tích cực của quần chúng, công an huyện Iapa đã bắt quả tang ba đối tượng.
Rcom Kho 29 tuổi, Ksodet 30 tuổi và Rcom Kui 17 tuổi, cùng chú xã Ia Krok đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét nhanh trên người các đối tượng, công an thu giữ một ống nhựa có chứa ma túy đá.
Bố mẹ nhà già cả rồi, bố thì nằm liệt giường, tôi lao động chính trong nhà.
Lúc bắt kia tôi đã nhận thức cái sai của tôi rồi và tôi đã thành khẩn khai báo với công an điều tra này kia.
Giảm nhẹ tội cho tôi ạ.
Nhóm đối tượng này là Đinh Ruất, 20 tuổi, Đinh Hùng, 23 tuổi và Đinh Thui, 22 tuổi.
Cùng chú xã Bờ Tó, huyện Iapa cũng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Iapa bắt khởi tố về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong quá trình tổ chức ăn nhậu tại nhà Đinh Hùng, chúng lấy ma túy thủ sẵn cùng nhau sử dụng.
Ham chơi, chơi bời nhiều quá, không nghe gia đình dạy dò.
Mắc sai lầm này, tôi suy nghĩ cũng mong pháp luật xử giảm nhẹ để sớm về với gia đình.
Mới đây, Công an huyện Đạ Đoa cũng đã bắt quả tang 9 đối tượng thanh thiếu niên người đồng bào dân tộc thiểu số có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan công an tạm giữ hình sự 4 đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan chức năng khuyến cáo các thanh thiếu niên việc sử dụng ma túy dẫn đến nghiện, từ đó sẽ phát sinh nhiều hệ lụy vi phạm pháp luật như trộm, cướp tài sản, cố ý gây thương tích, gây tai nạn giao thông.
Ngoài ra, đổ vỡ hạnh phúc gia đình, ảnh hưởng xấu đến sự bình yên của thôn làng cũng là hệ lụy của việc sử dụng ma túy và mua bán ma túy.
Lực lượng chức năng tỉnh Cà Mau đang hoàn chỉnh thủ tục hồ sơ xử phạt vi phạm hành chính và tịch thu tang vật vi phạm sử dụng kích điện để khai thác thủy sản trái phép.
Vào đêm ngày 15 tháng 3, tổ công tác đồn biên phòng Sông Đốc tuần tra đến khu vực biển vùng bờ thì phát hiện 3 phương tiện vỏ gỗ không có số hiệu đang hoạt động sử dụng kích điện khai thác thủy sản. Tổ công tác đã
Lập biên bản kiểm tra, đồng thời lập biên bản ghi nhận vụ việc.
Lập biên bản tạm giữ tăng vật và yêu cầu thuyền trưởng điều khiển phương tiện về đồn biên phòng Sông Đốc để điều tra xử lý.
Qua làm việc, cả ba phương tiện vỏ gỗ là phương tiện thủy nội địa, không có giấy đăng ký phương tiện thủy nội địa theo quy định.
Các chủ phương tiện đã dùng bộ kích điện tự chế để khai thác thủy sản nhằm mang lại hiệu quả khai thác cao hơn.
Thưa quý vị, vào ngày 15 tháng 2 âm lịch hàng năm, Tây Thiên chính thức khai hội với nhiều hoạt động sôi nổi.
Thu hút đông đảo khách thập phương. Để đảm bảo an toàn cho nhân dân, Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc đã tăng cường lực lượng.
Chủ động mọi phương án giữ gìn an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông, góp phần đảm bảo cho lễ hội diễn ra thành công tốt đẹp.
Khu danh thắng Tây Thiên là một quần thể di tích lịch sử nổi tiếng của tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào mỗi dịp khai hội, nơi đây thu hút hàng trăm nghìn lượt khách từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Đây là điều kiện thuận lợi để các đối tượng xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội như trộm cắp, lừa đảo, sử dụng trái phép chất ma túy.
Hành nghề bói toán, mê tín dị đoan, gây dối trật tự công cộng.
Để đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn nét đẹp truyền thống của văn hóa lễ hội.
Công an huyện Tam Đảo đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ tập trung đấu tranh, chấn áp tội phạm hình sự.
Kiên quyết không để hình thành ổ nhóm tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội hoạt động tại khu danh thắng Tây Thiên.
Đồng thời thành lập tổ công tác thường trực tại khu danh thắng Tây Thiên.
Giao nhiệm vụ cụ thể cho từng cán bộ chiến sĩ trong việc chủ động nắm tình hình.
Kịp thời giải quyết các vấn đề phức tạp phát sinh liên quan đến an ninh trật tự tại khu danh thắng Tây Thiên.
Trong suốt thời gian diễn ra lễ hội. Thì tổ công tác Tây Thiên của chúng tôi này như mọi năm là thường thường lễ hội nó vào.

Trọ và khách sạn, chúng tôi đã kịp thời để phối hợp với lại công an địa phương để sẽ công an thị trấn Đại Đình sẽ yêu cầu đối tượng di chuyển và khỏi địa bàn.
Trước tình trạng phương tiện giao thông tăng mạnh trong thời gian diễn ra lễ hội.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Tam Đảo đã tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát.
Bố trí cán bộ phân luồng, điều tiết giao thông, không để xảy ra hiện tượng ùn tắc.
Tai nạn giao thông nghiêm trọng vào những khung giờ cao điểm và tại các tuyến đường chính.
Như quốc lộ 2B, tỉnh lộ 302, các tuyến đường liên xã, liên thôn.
Lập các chốt kiểm soát nhằm kịp thời nắm bắt tình hình, xử lý tình huống.
Phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân.
Trong những ngày lễ hội, dịp lễ hội đầu xuân này, lượng du khách đổ về lễ hội Tây Thiên này rất là đông. Lực lượng công an huyện Tam Đảo và lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng chúng tôi đã tiến hành là trực 100% quân số trong các ngày cuối tuần thứ bảy và chủ nhật và xây dựng các kế hoạch đảm bảo là phòng chống tình trạng.
Là tránh tình trạng ùn tắc giao thông, đảm bảo cho việc bà con đi lễ nó thuận lợi.
Chỉ còn hơn một tuần nữa, lễ hội Tây Thiên năm 2024 sẽ chính thức khai mạc.
Công an huyện Tam Đảo đã xây dựng các kế hoạch huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Chia làm 24 tổ chốt thực hiện tuần tra khép kín trong suốt thời gian diễn ra lễ hội.
Kịp thời xử lý mọi vấn đề ngay khi mới phát sinh.
Đảm bảo các hoạt động lễ hội diễn ra an toàn, lành mạnh.